Từ những cán bộ đầu tiên của lực lượng công an Việt Nam sang học trong hoàn cảnh đất nước mới giải phóng còn nhiều khó khăn.
Đến nay, Bộ Công an đã có một đội ngũ sĩ quan được đào tạo chuyên sâu trong lĩnh vực điều tra tội phạm và giám định tư pháp.
Nhiều đồng chí đã trở thành những người giữ vị trí đặc biệt quan trọng trong công tác quản lý của ngành.
Vinh dự được Chủ tịch nước phong hàm cấp tướng và được đặc cách kéo dài thời gian công tác để tiếp tục cống hiến cho sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Và thật vinh dự tự hào.
Khi trong cuốn Kỷ yếu xuất bản năm 2019, nhân kỷ niệm 52 năm ngày thành lập Học viện Điều tra Volgograd, có 5 cựu học viên Công an Việt Nam được vinh danh.
Một trong năm người được vinh danh tại bảng vàng danh dự của Học viện Điều tra Volgograd.
Trước hết thì cá nhân tôi rất là tự hào, tôi không bao giờ có thể quên được cái sự ủng hộ đó.
Đặc biệt là các thầy, các cô đã giúp tôi, ủng hộ tôi.
Trong học tập, trong cuộc sống.
10 năm qua, hội như một sợi dây kết nối ân tình với bao hoạt động ý nghĩa như thăm hỏi, động viên hội viên.
Tri ân thầy cô giáo và tăng cường các hoạt động giao lưu trên các lĩnh vực với trường cũ.
Đặc biệt, ngày 13 tháng 10 vừa qua, Ban liên lạc đã tổ chức cho 12 cựu học viên sang thăm và dự lễ kỷ niệm 52 năm ngày thành lập Học viện Volgograd.
Tại đây, đoàn đã được chứng kiến lễ ký kết bản ghi nhớ giữa hai học viện Cảnh sát Nhân dân.
Và Học viện Điều tra Volgograd về hợp tác đào tạo và nghiên cứu khoa học.
Được tham dự lễ khánh thành tượng Thầy và Trò, trong đó có hình tượng một chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam.
Với tựa đề tạm dịch là từ các cựu học viên Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam để nhớ về những năm tháng học tập tại học viện.
Đây là một việc làm vô cùng ý nghĩa bởi lần đầu tiên và duy nhất hình tượng người chiến sĩ công an Việt Nam được thể hiện trong tổ hợp tượng đài.
Và được đặt tại vị trí trang trọng nhất trong khuôn viên của học viện.
Chúng ta quyết tâm hơn nữa và sống xứng đáng với những cái sự rèn giũa mà của các cái thầy cô ngày xưa.
Các thầy đã hết lòng vì chúng ta, kể cả học tất cả các môn ở trong đó là không bao giờ quên được.
Với cái hội của chúng ta là thường xuyên củng cố, phát triển mang tính đặc sắc riêng có.
Của những người đã từng sống học tập ở nước Nga nói chung và ở Học viện Volgograd nói riêng.
Và dù là nước Nga hay nước Việt, thì đến đâu những câu chuyện của những năm tháng được sống và học tập tại xứ sở Bạch Dương xa xôi.
Vẫn được kể lại trong sự bồi hồi xúc động về một thời của tuổi trẻ tươi đẹp.
Ngày gặp mặt không chỉ ôn lại những kỷ niệm mà còn là dịp để họ tưới tắm, nuôi dưỡng tâm hồn, trái tim và nghị lực của mình.
Những người chiến sĩ công an may mắn được trải qua tuổi thanh xuân của mình và trưởng thành dưới mái trường Xô Viết.
Tình cảm thiêng liêng ấy mãi mãi là sợi dây kết nối mối quan hệ hữu nghị đoàn kết Việt Nga từ thế hệ này sang thế hệ khác.